Tại tỉnh Hải Dương, Công an huyện Thanh Miện vừa bắt giữ Vũ Xuân Hà sinh năm 1978, trú xã Tân Trào, huyện Thanh Miện về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Vũ Xuân Hà khai nhận vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 31 tháng 10 năm 2015, Hà đi qua cổng nhà bà Lê Thị Đúng, sinh năm 1966, trú cùng xã Tân Trào.
Thấy không có ai ở nhà, Hà đã trèo cổng đột nhập vào nhà lục soát tài sản. Sau đó bà Đúng về phát hiện ra sự việc, Hà đã bóp cổ bà Đúng đến khi bà tử vong.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã làm rõ đối tượng Vũ Xuân Hà gây ra vụ án trên.
Hiện công an huyện Thanh Miện đã bắt giữ đối tượng và thu giữ tang vật gây án, đồng thời bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh điều tra xử lý theo thẩm quyền.